Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Tháp cho biết đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can Trần Quốc Vinh.
Trú tại huyện Tân Hồng, tỉnh Đồng Tháp về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Qua xác minh tố giác tội phạm, cơ quan công an xác định từ tháng 9 năm 2020 đến tháng 1 năm 2021.
Vinh lừa đảo chiếm đoạt hơn 4,5 tỷ đồng của anh Bùi Ngọc Nguyên, chú huyện Lai Vung, tỉnh Đồng Tháp.
Bị can Vinh và anh Nguyên quen biết nhau từ năm 2019 do Vinh thu mua lúa hộ anh Nguyên để hưởng hoa hồng.
Lợi dụng điều này, Vinh yêu cầu anh Nguyên đưa tiền đặt cọc 28 hợp đồng thu mua lúa.
Sau đó làm giả các hợp đồng để anh Nguyên tin tưởng. Tuy nhiên, Vinh đã sử dụng số tiền này vào mục đích khác.
Công an tỉnh Đồng Tháp đã ra lệnh khám xét nơi ở của Trần Quốc Vinh và tạm giam để điều tra.
Liên quan đến chùm buôn lậu 10 tương, vào chiều tối qua ngày 29 tháng 10, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang.
Đã khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Nguyễn Văn Võ, chú huyện Châu Phú, tỉnh An Giang về tội rửa tiền.
Theo thông tin từ cơ quan điều tra, Nguyễn Văn Võ đã có hành vi tham gia trực tiếp vào các giao dịch ngân hàng.
Nhằm che giấu nguồn gốc bất hợp pháp số tiền trên 3 tỷ đồng của Nguyễn Thị Kim Hạnh, tức Mười Tương, do phạm tội mà có.
Cũng trong ngày 29 tháng 10, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã thực hiện lệnh khám xét một số nơi ở của Nguyễn Văn Võ.
Và thu giữ được nhiều tài liệu tăng vật có liên quan. Hiện vụ việc đang được điều tra mở rộng.
Vào tối qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang cho biết vừa triệt xóa một tụ điểm cờ bạc tại phường An Hòa.
Bốn đối tượng là nữ giới đã bị bắt quả tang với mỗi ván sát phạt lên tới 66 triệu đồng.
Cụ thể, vào chiều ngày 29 tháng 10, tổ công tác thuộc công an thành phố Rạch Giá bất ngờ kiểm tra căn nhà.
Tại phường An Hòa, bắt quả tang bốn đối tượng nữ đang đánh bài ăn tiền là Trần Thị Trắng Em, Trần Thị Nina, Lưu Thị Phụng.
Cùng chú thành phố Rạch Giá và Trần Thị Quế Chi, chú huyện Vĩnh Thuận.
Kiểm tra tại chiếu bạc và trên người các đối tượng, tổ công tác thu giữ tăng vật gồm 10 bộ bài và số tiền 700 triệu đồng.
Cùng một số tăng vật phục vụ cho việc đánh bạc.
Các đối tượng khai nhận hàng ngày cả nhóm tụ tập cùng nhau đánh bài ăn tiền tại nhà của Trắng Em.
Ăn thua mỗi ván là 66 triệu đồng và Tráng Em đứng ra thu tiền sâu là 900.000 đồng.
Một chiếc xe bán tải chở theo 4 người Trung Quốc nhập cảnh trái phép vào Việt Nam vừa bị lực lượng chức năng tỉnh Cao Bằng phát hiện bắt giữ.
Cụ thể, trong lúc đang làm nhiệm vụ tại địa phận xã Lê Lai, huyện Thạch An.
Đội tuần tra kiểm soát công an huyện Thạch An đã phát hiện một đối tượng nam.
Chú huyện Tràng Định, tỉnh Lạng Sơn, điều khiển ô tô bán tải.
Soát 12 C 10351 có biểu hiện nghi vấn.
Tiến hành kiểm tra, phát hiện trên xe có 4 người Trung Quốc không có giấy tờ hợp pháp nhập cảnh trái phép vào địa bàn huyện Thạch An.
Lực lượng chức năng đã tiến hành xét nghiệm nhanh covid mười chín, lấy lời khai của các đối tượng.
Qua khai thác ban đầu, bốn đối tượng khai nhận đến từ Tịnh Tây, Trung Quốc và vào Việt Nam để tìm việc làm.
Hiện lực lượng công an đang tiếp tục điều tra mở rộng.
Mới đây, Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Đã khởi tố một đối tượng có hành vi bắt giữ người trái phép, đánh đập rồi cướp tài sản do mâu thuẫn trong việc chơi số đề.
Đó là Bùi Lộc Hảo sinh năm 2000, trú ở phường Tân Lập, thành phố Buôn Ma Thuột.
Trước đó, Nguyễn Đức Phong, chú ở huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắk.
Có tổ chức chơi số đề với một người tên là Trần Thanh Dũng, chú ở thành phố Buôn Ma Thuột.
Trong quá trình chơi số đề, Phong có thua của Dũng số tiền trên 300 triệu đồng.
Do nghi ngờ Dũng đã sửa tin nhắn trúng thưởng số đề trên điện thoại để thắng tiền của mình.
Nên Phong đã gọi điện để rủ Trường cùng một số đối tượng khác đi đòi lại tiền.
Khi gặp Dũng thì nhóm của Phong, trong đó có Hảo, đã chốt cửa khóa Dũng lại.
Rồi hành hung, đe dọa buộc Dũng phải đưa cho nhóm của Phong tài sản có giá trị hơn 100 triệu đồng.
Trong vụ án này, trước đó cơ quan công an đã khởi tố Nguyễn Đức Phong, Hồ Văn Anh Tuấn và Hoàng Nguyên Trường.
Đều trú ở thành phố Buôn Ma Thuột về hành vi cướp tài sản.
Ngay sau khi nhận được đơn trình báo của chị Nguyễn Thị Lan sinh năm 1981 ở xóm Thanh Long.
Xã Gia Tân, huyện Gia Viễn về việc nửa đêm bị một nam thanh niên đột nhập vào phòng ngủ của gia đình.
Dùng dao đe dọa cướp một điện thoại di động với số tiền 4,5 triệu đồng và xe mô tô nhãn hiệu Way.
Biển kiểm soát 88D 72273 rồi bỏ trốn. Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Ninh Bình.
Đã nhanh chóng vào cuộc bắt giữ được đối tượng gây án.
Vào cuộc xác minh truy bắt đối tượng, một ngày sau đó, tổ công tác của phòng cảnh sát hình sự.
Đã có căn cứ tài liệu và thi hành lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Lương Văn Biên.
Sinh ngày 7 tháng 1 năm 1995, trú tại xã Nậm Chùa, huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên.
Khi đang lẩn trốn tại phường Mường Thanh, thành phố Điện Biên Phủ, tỉnh Điện Biên.
Bước đầu Biên khai nhận là thủ phạm vụ cướp tài sản tại gia đình chị Nguyễn Thị Lan.
Sau khi cướp được tài sản, Biên điều khiển xe mô tô biển kiểm soát 88D 07273 đi đến địa phận tỉnh Hà Nam bỏ xe lại.
Đi xe khách tiếp tục bỏ trốn lên thành phố Điện Biên Phủ thì bị cơ quan công an bắt giữ.
Công an huyện Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh đang tạm giữ hình sự 25 đối tượng về hành vi đánh bạc.
Vào chiều ngày 28 tháng 10, tại phần đất trống phía sau nhà ông Phạm Văn Hoàng.
Thuộc xã Thanh Phước, huyện Gò Dầu.
Sát hình sự công an huyện cùng với công an xã Thanh Phước bắt quả tang 25 người.
Trú tại huyện Gò Dầu, Châu Thành và tỉnh Bình Phước đang lắc tài xỉu ăn tiền.
Tụ điểm đánh bạc này do Hồ Văn Tấn còn gọi là Teo Mỹ, chú tại xã Thanh Phiết, Cầm Cái.
Tăng vật thu giữ là hơn 82 triệu đồng cùng các dụng cụ đánh bạc và 24 điện thoại di động.
Cơ quan công an xác định từ giữa tháng 10 năm 2021 đến nay.
Tấn thường chuẩn bị sẵn các dụng cụ phục vụ lắc tài xỉu và chọn những nơi vắng vẻ để tổ chức ăn thua bằng tiền.
Với các con bạc.
Thưa quý vị, dịch bệnh đã khiến cho nhiều tệ nạn nảy sinh.
Vì những khó khăn về kinh tế, nhiều người dân đã lâm vào tình cảnh là khốn cùng.
Mất việc, nợ nần chồng chất, không ít người đã sa vào con đường cờ bạc số đề để mong đổi đời hoặc có thể kiếm được một ít tiền.
Câu chuyện đằng sau những con người trong đường dây cờ bạc số đề giá trị gần 3 tỷ đồng.
Vừa bị công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng phát hiện bắt giữ.
Tiếp tục là lời cảnh tỉnh cho toàn xã hội.
Khi vẫn muốn làm giàu bằng con đường cờ bạc.
Cho đến bây giờ, chị Nguyễn Thị Thu Anh, chú quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Đã cảm thấy hối hận khi tham gia đứng cái trong đường dây cờ bạc dưới hình thức đánh số đề qua mạng internet.
Chỉ vì nghe theo bạn bè mà Nguyễn Thị Thu Anh ngày càng lún sâu vào chính vũng bùn của mình tạo ra.
Cũng là một thành viên trong đường dây này, Nguyễn Hữu Toàn, một sinh viên vừa ra trường chưa có việc làm.
Đã dùng những kiến thức học được ở giảng đường đại học để đi tính toán số đề.
Khi đối diện với cơ quan điều tra, Toàn mới nhận thức rõ hành vi sai trái của mình.
Em biết là ghi số đề như thế này là phạm pháp.
Nhưng em không nghĩ được là việc tính số đề của em thì nó sẽ ảnh hưởng và dính líu vào mối quan hệ phạm pháp này.
Điểm chung của những đối tượng trong đường dây này là đều không có việc làm trong mùa dịch bệnh covid mười chín.
Những tưởng chỉ vài canh bạc sẽ giàu được và công việc kín đáo chỉ diễn ra trên không gian mạng thì không ai phát hiện.
Đến khi bong bóng cờ bạc số đề vỡ thì mọi thứ đều tiêu tan.
Thời gian tới, lực lượng cảnh sát hình sự công an quận Thanh Khê sẽ tiếp tục áp dụng các biện pháp nghiệp vụ.
Để đấu tranh triệt xóa những cái đường dây, những cái tổ chức ghi số đề để mà đảm bảo cái tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Bởi đây là một trong những loại tội phạm, là tội phạm nguồn hình thành các loại tội phạm khác.
Những giọt nước mắt giờ đây đã quá muộn màng.
Mong muốn có một công việc ổn định để nuôi sống bản thân và gia đình.
Là nhu cầu chính đáng của mọi người, nhất là trong thời điểm dịch bệnh nhiều khó khăn.
Thế nhưng việc bất chấp pháp luật để lao vào cờ bạc số đề sẽ không bao giờ có được một tương lai bền vững.
Thậm chí phải trả giá bằng những bản án nghiêm khắc của pháp luật.
Chương trình sẽ tiếp tục với các tin tức về giao thông.
Chiều tối qua ngày 29 tháng 10, Phó Tổng cục trưởng Tổng cục Đường bộ Việt Nam Nguyễn Xuân Cường.
Vừa ký văn bản gửi các tỉnh thành, đặc biệt là khu vực miền Trung Tây Nguyên và phía Nam về việc.
Tiếp tục tạo điều kiện thuận lợi cho hoạt động vận tải đường bộ bằng xe ô tô được lưu thông kịp thời.
Thông suốt mọi lúc mọi nơi trong thời gian tăng cường các giải pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Theo đó, văn bản gửi Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố Đà Nẵng, Quảng Nam, Quảng Ngãi, Bình Định, Phú Yên, Khánh Hòa.
Con Tum, Gia Lai, Đắk Lắc và Đắk Nông và các địa phương phía Nam, Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trên chỉ đạo các cơ quan đơn vị liên quan, đặc biệt là Sở Giao thông Vận tải.
Thực hiện nghiêm các quy định, chỉ đạo của Trung ương về phòng chống dịch COVID-19, hỗ trợ vận tải hàng hóa theo nghị quyết số 128 của Chính phủ.
Quyết định số 4800 của Bộ Y tế ngày 12 tháng 10 năm 2021 của Bộ trưởng Bộ Y tế, quyết định số 1812 ngày 16 tháng 10 năm 2021 của Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải.
Theo đó, các địa phương rà soát, bãi bỏ các văn bản do địa phương mình đã ban hành còn có nội dung chưa thống nhất với chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Bộ Giao thông Vận tải và các cơ quan liên quan để vừa tháo gỡ khó khăn cho các đơn vị vận tải, vừa đảm bảo tính thống nhất với các chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải nhằm đảm bảo cho hoạt động vận tải bằng xe ô tô được lưu thông kịp thời, thông suốt, đáp ứng nhu cầu đi lại của người dân.
Cũng như nhu cầu sản xuất kinh doanh của các tổ chức cá nhân trên cả nước.
Tổng công ty Đường sắt Việt Nam vừa báo cáo Bộ Giao thông Vận tải về việc thí điểm chạy tàu khách trở lại.
Theo Tổng công ty Đường sắt Việt Nam, giai đoạn chạy thí điểm từ ngày 13 đến ngày 20 tháng 10 năm 2021.
Theo quyết định 1782 ban hành quy định tạm thời về tổ chức hoạt động vận tải hành khách bằng đường sắt.
Đảm bảo thích ứng an toàn, linh hoạt.
Kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19. Tàu thường xuyên kín chỗ, trung bình đạt 90% hệ số sử dụng chỗ.
Giai đoạn tiếp theo từ ngày 21 đến ngày 27 tháng 10 năm 2021, thực hiện theo quyết định 1839 của Bộ Giao thông Vận tải.
Ngành đường sắt đã thực hiện 98 chuyến tàu, vận chuyển được hơn 23.400 lượt hành khách.
Tuy nhiên, lượng khách đi tàu đã bắt đầu giảm dần do số lượng đường bay và số chuyến tại các đường bay của hãng hàng không được tăng cường.
Giá vé rẻ.
Vận tải hành khách công cộng bằng đường bộ liên tỉnh được hoạt động trở lại.
Nhằm hoàn thiện các ý kiến chuyên gia để tiếp tục xây dựng hoàn thiện các nội dung liên quan đến y tế.
Quy định trong dự thảo luật bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Sáng ngày 29 tháng 10, Cục Pháp chế Bộ Y tế đã phối hợp với Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an tổ chức hội thảo.
Những vấn đề về y tế cần quy định trong dự án luật bảo đảm trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Một trong những vấn đề được đại biểu quan tâm đó là việc an toàn của trẻ em khi ngồi trên ô tô.
Số liệu thống kê cho thấy mỗi năm có hàng trăm vụ tai nạn liên quan đến trẻ em.
Nhưng việc đảm bảo an toàn giao thông cho đối tượng này chưa có quy định cụ thể, đầy đủ và rõ ràng.
Đồng thời, dựa trên khuyến nghị của WHO và nghiên cứu sự phát triển của trẻ em Việt Nam.
Các quy định có thể nghiên cứu áp dụng là bắt buộc các đối tượng trẻ em dưới 10 tuổi.
Cao dưới 135 cm, quy định trẻ em dưới 12 tuổi.
Không được ngồi ghế trước.
Tôi nghĩ là đây là một cái cơ hội và rút kinh nghiệm từ những cái việc mà quy định về mũ bảo hiểm trước đây.
Chúng ta nhìn thấy thì tôi nghĩ rằng cái việc mà quy định ngay từ đầu về cái việc quy chuẩn về ghế an toàn là cái điều cần thiết.
Thường là khi mà lắp có ghế an toàn thì theo tổng kết là nó sẽ giảm được khoảng 70.
Về nguy cơ về thương tích và tử vong đối với trẻ trên ô tô.
Ngoài ra, đại diện Cục Cảnh sát Giao thông cũng cho biết.
Cơ quan chức năng cũng đang nghiên cứu.
Và xin ý kiến về nội dung có cần thiết quy định lại về độ tuổi cấp giấy phép lái xe.
Đối với các hạng D, D2E, DE.
Bởi qua thực tế cho thấy, độ tuổi cần căn cứ sức khỏe.
Tránh gây lãng phí nguồn nhân lực cho xã hội.
Cái việc này chúng tôi sẽ cùng với Bộ Y tế và tổng kết lại.
Nhưng mà dữ liệu của cảnh sát giao thông cũng là một cái nguồn quan trọng.
Đó là dữ liệu gây ra tai nạn giao thông và cái không chấp hành pháp luật.
Cùng với cái đánh giá về mặt sức khỏe thuộc trách nhiệm của Bộ Y tế nữa.
Thì sẽ đưa ra những cái quy định mới.
Nó đảm bảo thiết thực, đảm bảo phát huy được cái sức khỏe và sức trẻ.
Nhưng đảm bảo cái nguồn lao động được sử dụng một cách tối đa.
Nhưng an toàn vẫn đặt lên hàng đầu.
Khi quy định về độ tuổi.
Phát biểu kết luận hội nghị, đại diện Cục Cảnh sát Giao thông cho biết.
Hiện nay, Bộ Công an sẵn sàng chia sẻ thông tin với các bộ ngành.
Sắp tới sẽ có trung tâm chỉ huy cảnh sát giao thông.
Kết nối truyền về trung tâm các dữ liệu.
Của tất cả các xe tuần tra kiểm soát của cảnh sát giao thông, tàu thuyền.
Đồng thời thời gian tới, lực lượng cảnh sát giao thông sẽ tiếp tục triển khai.
Đề án đấu giá biển số, đào tạo tập huấn kỹ năng cứu nạn.
Sơ cứu ban đầu cho cảnh sát giao thông.
Và công tác chuẩn bị các nội dung của luật đảm bảo trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Với mục đích cao nhất là đảm bảo an toàn cho người tham gia giao thông.
Thành phố Đà Nẵng vừa triển khai chương trình công bố các kế hoạch khôi phục hoạt động du lịch.
Trong tình hình mới theo phương châm chủ động, thích ứng, linh hoạt để đạt hiệu quả khôi phục du lịch.
Và đảm bảo an toàn cho khách du lịch, người lao động du lịch và cộng đồng.
Điểm nổi bật là việc ra mắt ứng dụng VR 360, tức là thực tế ảo một chạm đến Đà Nẵng.
Đây là bước tiến chuyển đổi số trong xúc tiến và phát triển du lịch của thành phố trong thời gian đến.
Một chạm đến Đà Nẵng được xây dựng bằng cách tạo ra một nền tảng chung.
Và áp dụng hài hòa giữa công nghệ scan 3D và VR.
Với ứng dụng này, người dùng có thể trải nghiệm tour khám phá Đà Nẵng.
Và thuyết minh tự động hai ngôn ngữ tiếng Anh và tiếng Việt với nhiều điểm tham quan nổi tiếng của thành phố.
Ứng dụng có bố cục hình ảnh bắt mắt và chân thực, nội dung hiển thị chi tiết rõ ràng và dễ tiếp cận.
Có thể chat trực tiếp với trung tâm hỗ trợ du khách, tương tác kết nối với người dùng.
Thông qua tính năng chụp ảnh và săn quà may mắn.
Đây là sản phẩm hoàn toàn mới của du lịch Đà Nẵng.
Du khách có thể trải nghiệm ở nhà trước khi đến du lịch ở Đà Nẵng.
Và cũng như là cho du khách có một cái nhìn tổng quát và sinh động, trực quan.
Để du khách có một cái sự chuẩn bị cho cái chuyến hành trình của mình.
Đồng thời đây cũng là một cái bước mà chúng tôi đẩy mạnh cái việc quảng bá xúc tiến du lịch.
Thông qua chuyển đổi số, công nghệ thông tin 4.0.
Và điều này cũng sẽ góp phần thúc đẩy cái việc mà kết nối các cái doanh nghiệp.
Cái sự hỗ trợ của doanh nghiệp đồng hành cùng ngành du lịch Đà Nẵng trong cái việc mà quảng bá xúc tiến du lịch trong thời gian tới.
Trong thời gian tới, ngành du lịch thành phố sẽ tiếp tục đẩy mạnh chuyển đổi số trong công tác xúc tiến quảng bá du lịch.
Với việc xây dựng nền tảng sàn giao dịch trực tuyến, hội chợ du lịch trực tuyến, thẻ du lịch thông minh.
Trao đổi thông tin, cơ sở dữ liệu du lịch cần thiết để xây dựng quảng bá các sản phẩm du lịch thông minh.
Đây là một trong những cái môi trường sinh thái ứng dụng công nghệ số để cho các doanh nghiệp có thể giao dịch, kết nối với nhau.
Và để cho người dân, khách du lịch có thể tham khảo thông tin và đặt các cái tour trên cái sàn giao dịch trực tuyến sắp tới.
Và trên cái sàn giao dịch trực tuyến đó thì chúng tôi cũng tích hợp các cái nội dung thông tin về đảm bảo công tác phòng chống dịch.
Của thành phố Đà Nẵng.
Để cho người dân và du khách có thể tham khảo các thông tin đấy và chuẩn bị các nội dung thông tin.
Chuẩn bị các cái thủ tục sẵn sàng khi mà có cái quyết định đi du lịch tới thành phố Đà Nẵng.
Thành phố Đà Nẵng sẽ đưa ra hai thông điệp ở hai giai đoạn phục hồi du lịch.
Giai đoạn 1, Đà Nẵng Now Open, Đà Nẵng đón bạn trở lại.
Và giai đoạn 2 Enjoy Đà Nẵng, tận hưởng Đà Nẵng.
Với những kế hoạch đã và đang được tích cực triển khai.
Cùng với việc đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin, chuyển đổi số.
Ngành du lịch thành phố kỳ vọng sớm có những sự khởi sắc sau thời gian dài ảm đạm vì dịch bệnh.
Thưa quý vị, hiện nay cùng với chính quyền thành phố Hồ Chí Minh.
Các tổ chức tín dụng, ngân hàng đang thực hiện nhiều chính sách hỗ trợ.
Nhằm giúp cho các doanh nghiệp sớm phục hồi sản xuất, kinh doanh.
Sau nhiều tháng phải tạm ngừng sản xuất, thu hẹp kinh doanh và thậm chí là dừng hoạt động.
Từ ngày 1 tháng 10 đến nay, khi thành phố bắt đầu cho phép mở cửa lại các hoạt động sản xuất.
Thương mại kinh doanh dịch vụ thì chính quyền tp hcm và ngân hàng nhà nước.
Đã có các gói hỗ trợ giảm lãi suất cho vay và kéo giãn thời gian trả nợ vốn.
Lãi vay tương ứng với thời gian cơ cấu lại các khoản nợ, đồng thời cho phép mở rộng diện cho vay.
Đối với các doanh nghiệp để có vốn vượt qua khó khăn phục hồi sản xuất sau Covid-19.
Trong cái thời gian vừa qua thì ngành ngân hàng cũng đã vào cuộc triển khai thực hiện các giải pháp hỗ trợ và tháo gỡ vốn.
Đặc biệt là giảm các cái chi phí để tiếp tiến giảm các lãi suất cho vay đối với các khoản vay hiện hữu và có phải mới.
Nhằm hỗ trợ sản xuất kinh doanh cho các doanh nghiệp.
Chúng tôi sẽ tập trung yêu cầu các tổ chức tín dụng phải triển khai thật tốt, thật có hiệu quả.
cái thông tư mười bốn
Của thống đốc ngân hàng nhà nước.
Với cái việc triển khai có hiệu quả này thì hầu như các đối tượng bị thiệt hại do Covid 19.
Sẽ được coi như là cơ cấu lại nợ mà không chuyển nhóm nợ.
Sẽ được miễn giảm lãi tiền vay, miễn giảm lãi phí và cho vay mới.
Có thể ước tính là nếu mà các tổ chức tín dụng làm tốt, khoảng 400.000 lượt doanh nghiệp sẽ được hỗ trợ từ cái cơ chế này.
Để hỗ trợ cho các doanh nghiệp phục hồi nhanh và trở lại hoạt động bình thường.
Thì các chính sách và gói hỗ trợ tập trung vào vốn cho các lĩnh vực sản xuất kinh doanh.
Đặc biệt là một số ngành lĩnh vực là động lực tăng trưởng kinh tế.
Như xuất khẩu nông nghiệp, chế biến lương thực thực phẩm, nông lâm thủy sản, y tế, logistics.
Sau khi thành phố có kế hoạch mở cửa trở lại trong bình thường mới.
Thì rất nhiều doanh nghiệp đã có cái kế hoạch chuẩn bị rất là chu đáo.
Trong đó việc thiếu hụt lao động và nguồn vốn thì được thành phố chúng tôi khẩn trương.
Phối hợp với các ngành thực hiện.
Hiện nay thì vấn đề xử lý nguồn vốn cho doanh nghiệp là vấn đề nóng bỏng nhất.
Và thành phố đã có cái chủ trương thực hiện các cái chỉ thị của Thủ tướng Chính phủ.
Và các chương trình hỗ trợ của các bộ ngành.
Chúng tôi đã kết nối với ngân hàng để chuẩn bị cho doanh nghiệp tiếp cận nguồn vốn với những lãi suất ưu đãi.
Ngoài ra, với nghị quyết 128 của Chính phủ về thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch Covid-19.
Với các tiêu chí cụ thể rõ ràng thống nhất trên phạm vi cả nước, công khai cho người dân và doanh nghiệp.
Đã tạo nên sự chủ động cho doanh nghiệp trong hoạt động kinh doanh, góp phần thúc đẩy nhanh phục hồi kinh tế trong thời gian tới.
Tiếp tục thực hiện các hoạt động chương trình Tình thương cho em hậu Covid-19 trong 2 ngày là ngày 28 và 29 tháng 10.
Công an thành phố Cần Thơ đã đến thăm gia đình của ba cháu là Lê Trần Khôi Nguyên, 7 tuổi, ngụ tại xã Tân Thạnh, huyện Thới Lai.
Võ Thị Mén, 12 tuổi, ngụ tại xã Thạnh Lộc và cháu Đặng Thị Anh Đào, 10 tuổi, ngụ tại xã Thạnh Mỹ, huyện Vĩnh Thạnh.
Đây là ba trong số 11 cháu mồ côi cha hoặc là mẹ do Covid-19 được Công an thành phố Cần Thơ nhận bảo trợ đến năm 18 tuổi.
Đến với mỗi gia đình, Đại tá Lương Văn Bền, Phó Giám đốc Công an thành phố Cần Thơ đã ân cần thăm hỏi.
Động viên các cháu và người thân, mong muốn gia đình nỗ lực vượt qua nỗi mất mát, vươn lên trong cuộc sống.
Phối hợp với chính quyền địa phương và các cơ quan đoàn thể chăm lo các cháu được học tập và sinh hoạt trong điều kiện tốt nhất.
Nhân dịp này, đồng chí Phó Giám đốc đã trao tặng cho gia đình các cháu số tiền 3 triệu đồng từ chương trình Tình thương cho em hậu Covid.
Một chiếc xe đạp, đồ dùng học tập cùng một số nhu yếu phẩm thiết yếu và nhận bảo trợ học tập cho ba em Nguyên, Mén và Đào đến năm 18 tuổi.
Giao công an huyện Thới Lai và huyện Vĩnh Thạnh duy trì thực hiện mô hình đến khi các em 18 tuổi.
Kể từ khi đợt dịch thứ tư bùng phát đến nay, đã có hàng chục ngàn người ra đi mãi mãi, nhiều trẻ em bỗng chốc trở thành trẻ mồ côi.
Thấu hiểu nỗi đau ấy, lãnh đạo Công an thành phố Cần Thơ đã chỉ đạo đoàn thanh niên, hội phụ nữ và công đoàn công an thành phố.
Phối hợp với công an các đơn vị địa phương thực hiện mô hình tình thương cho em hậu Covid.
Nhận đỡ đầu cho 11 em mồ côi cha hoặc mẹ trên địa bàn thành phố với hình thức bảo trợ học tập cho các em đến năm 18 tuổi.
Để các em vượt qua khó khăn, ổn định cuộc sống, đảm bảo các điều kiện phát triển toàn diện, trở thành người có ích cho xã hội.
Liên quan đến những tố cáo về việc quyên góp tiền cho các hoạt động từ thiện của các nghệ sĩ.
Các đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an cũng đã vào cuộc và tiến hành điều tra thông tin.
Có hay không sai phạm trong việc quyên góp, sẽ xử lý như thế nào với người vi phạm và người tố cáo sai sự thật?
Đó là điều mà dư luận đang rất quan tâm hiện nay.
Câu chuyện gây ồn ào dư luận bắt đầu từ cuối tháng 5 năm hai nghìn.
Khi doanh nhân Nguyễn Phương Hằng của tập đoàn Đại Nam livestream nói về những hoạt động từ thiện.
Của một loạt nghệ sĩ tên tuổi như Hoài Linh, Trấn Thành, Thủy Tiên và Đàm Vĩnh Hưng.
Nhóm nghệ sĩ này đã khởi kiện bà Hằng thông tin sai sự thật, xúc phạm nhân phẩm các nghệ sĩ.
Cục Cảnh sát hình sự Bộ Công an vào cuộc xác minh điều tra vụ việc theo đơn tố cáo.
Công an tp hcm đề nghị công an các đơn vị địa phương kiểm tra rà soát về việc tiếp nhận.
Phân loại và giải quyết các đơn thư tố cáo, tin báo, tố giác về tội phạm.
Và kiến nghị khởi tố liên quan đến các cá nhân kêu gọi quyên góp từ thiện.
Là khi mình thực hiện các cái việc minh bạch về tài khoản từ thiện thì phải lưu ý.
Bởi lẽ tại điều 291 Bộ luật Hình sự 2015 sửa đổi 2017 có quy định.
Nếu như người nào thu thập, xử lý, sử dụng từ hai.

Mà không được sự đồng ý của chủ sở hữu tài khoản thì sẽ phải bị chịu trách nhiệm hình sự.
Sau khi là các cơ quan tiến hành tố tụng, họ làm công tác xác minh điều tra và có kết luận.
Giả sử như Thủy Tiên có những cái hành vi sai phạm và có thiệt hại hoặc là có chiếm đoạt cái số tiền từ thiện đó.
Thì ca sĩ Thủy Tiên cũng phải chịu trách nhiệm.

Đối với lại những cái người mà hiện tại họ đã làm đơn tố cáo bà Phương Hằng.
Là có hành vi vu khống cho họ.
Thế nhưng mà sau khi cơ quan tiến hành tố tụng mà xác minh được là họ không có những cái hành vi như vậy.
Thì bà Phương Hằng là tố cáo là không đúng sự thật.
Thì bản thân bà Phương Hằng cũng phải chịu trách nhiệm đối với cái là hành vi của mình.
Hiện nay, dư luận mong muốn rằng cơ quan điều tra sớm có kết quả điều tra, xác minh làm rõ.
Trắng đen, thực hư xung quanh những cáo buộc, giúp giải oan cho người vô tội hoặc trừng trị thích đáng.
Người có tội.
Điều đó còn nhằm chấn chỉnh hoạt động từ thiện, loại trừ những hiện tượng biến tướng tiêu cực có ý định trục lợi.
Góc độ pháp luật thì tất cả mọi cá nhân, công dân đều thì tố giác tội phạm là quyền và nghĩa vụ.
Và khi anh phát hiện hành vi sai trái, anh thực hiện cái quyền và nghĩa vụ đó.
Nó sẽ làm cho xã hội trở nên trong sạch hơn.
Tuy nhiên, nếu như ai đó lợi dụng cái quyền và nghĩa vụ để tố giác cái hành vi sai trái tội phạm.
Để mà đơn đặt truyền tải những thông tin sai trái.
Để mà đặt điều cho người khác, xúc phạm, hủy hoại danh dự uy tín người khác.
Thì cái hành vi đó có thể cái người mà bị xúc phạm nó có thể là.
Ở góc độ nhẹ thì có thể kiện đòi bồi thường thiệt hại.
Và dưới góc độ pháp luật hình sự thì có thể tố cáo ngược lại cái hành vi vu khống đó.
Dưới cái tội danh là vu khống.
Và người mà đơm đặt cái thông tin không đúng sự thật.
Lợi dụng cái hành vi tố cáo để vu khống người khác.
Thì có thể bị truy cứu trách nhiệm hình sự về tội vu khống người khác.
Theo quy định của Bộ luật Hình sự.
Mới đây, vào ngày 27 tháng 10, Chính phủ đã ban hành Nghị định 93 2021 NDCP.
Về vận động tiếp nhận, phân phối và sử dụng các nguồn đóng góp tự nguyện.
Hỗ trợ khắc phục khó khăn do thiên tai dịch bệnh, sự cố, hỗ trợ bệnh nhân mắc bệnh hiểm nghèo.
Theo đó, Nghị định 93/2021 quy định cho cá nhân được quyên góp từ thiện.
Ngoài các đối tượng được áp dụng như Nghị định 64 năm 2008 NDCP.
Thì còn áp dụng cho cá nhân có đủ năng lực hành vi dân sự.
Và các cá nhân kêu gọi từ thiện sẽ phải mở tài khoản riêng.
Theo từng cuộc vận động tiếp nhận, mở sổ ghi chép đầy đủ thông tin và kết quả tiếp nhận.
Phân phối tiền hiện vật đóng góp tự nguyện theo đối tượng địa bàn được hỗ trợ.
Mong rằng từ đây sẽ đáp ứng được kỳ vọng của dư luận về việc đưa hoạt động từ thiện về đúng nghĩa với tên gọi.
Thưa quý vị, chỉ còn một ngày nữa là đến lễ hội Halloween.
Nhưng do ảnh hưởng của dịch Covid-19 nên thị trường bán đồ hóa trang Halloween.
Tại thành phố Hồ Chí Minh diễn ra khá điều hiu, vắng khách.
Halloween 31 tháng 10 là ngày lễ bắt nguồn từ nước ngoài du nhập vào Việt Nam.
Những năm gần đây, ngày hội hóa trang dần được giới trẻ Việt hào hứng đón nhận.
Tuy nhiên do ảnh hưởng của dịch bệnh, năm nay dù sắp tới ngày lễ hóa trang.
Thị trường Halloween vẫn đang trong cảnh điều hiu, hàng hóa cũng không nhiều và phong phú so với các năm gần đây.
Trên đường Hải Thường Lãng Ông, quận 5, tp hcm.
Nơi nổi tiếng kinh doanh đồ trang trí vắng vẻ hơn do ảnh hưởng của dịch Covid-19.
Những năm trước, con đường này là nơi bán rầm rộ những sản phẩm của mùa Halloween.
Như mặt nạ ma quái, những bộ đồ phù thủy áo đen, những quả bí ngô bằng nhựa dẻo được tạc hình thù kỳ dị.
Thì hiện nay thưa thớt không có mấy khách hỏi và quan tâm.
Cái lượng khách thì năm nay vắng lắm.
Hôm nay lai rai vài người thôi, chỉ trang trí cho nhà mà cho nó vui một chút thôi.
Chứ còn bán kinh doanh thì chậm lắm.
Tại vì ngành của mình là trang trí thì mình phải bán thôi.
Chứ thật sự là không hy vọng nhiều, tại vì nhà nước mà mở cửa được một tay là cũng mừng rồi.
Thì hy vọng thôi chứ thật sự là bán không được nhiều đâu.
Cũng theo ghi nhận tại các tuyến đường khác như Nguyễn Thị Minh Khai quận 1, Nguyễn Đình Chiểu quận 3.
Tình hình kinh doanh các mặt hàng hóa trang Halloween cũng không mấy khả quan.
Các hoạt động mua bán diễn ra khá trầm lắng, sức mua giảm mạnh so với những năm trước.
Thưa quý vị, dịch bệnh Covid-19 đã gây ra những ảnh hưởng nghiêm trọng đến mọi mặt của đời sống xã hội.
Đặc biệt là trong lĩnh vực y tế.
Chính vì vậy nên hoạt động tiếp nhận máu gặp rất nhiều khó khăn.
Và để duy trì, góp phần duy trì lượng máu tại các cơ sở y tế.
Đồng thời giúp đỡ những người trong trường hợp khẩn cấp.
Thì Đoàn Thanh niên Công an thành phố Hà Nội đã thành lập câu lạc bộ phản ứng nhanh hiến máu tình nguyện.
Đây cũng là một trong những hoạt động hưởng ứng phong trào thi đua đặc biệt.
Lực lượng công an thủ đô lá chắn phòng chống dịch covid mười chín.
Đảm bảo an ninh trật tự, an toàn xã hội trên địa bàn thành phố, chung sức vì cộng đồng.
2 tháng trước, bà Lê Thị Hà, 72 tuổi, bị tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Nhập viện điều trị tại khoa hồi sức tích cực Bệnh viện Việt Đức.
Ngày 22 tháng 9, bà Hà phải mổ lần thứ hai, tuy nhiên trữ lượng máu của Bệnh viện Việt Đức không còn đủ.
Nhận được thông tin, ngay chiều cùng ngày, Đoàn Thanh niên Công an thành phố Hà Nội.
Đã liên hệ tới bệnh viện hiến máu cho bà Lê Thị Hà kịp thời tiến hành ca mổ.
Đây chỉ là một trong nhiều trường hợp đã được giúp đỡ bởi câu lạc bộ phản ứng nhanh.
Hiến máu tình nguyện thuộc Công an thành phố Hà Nội.
Việc thành lập câu lạc bộ phản ứng nhanh hiến máu tình nguyện của tuổi trẻ thủ đô.
Thì cũng đã đánh dấu một cái bước phát triển mới của phong trào hiến máu tình nguyện trong toàn công thành phố.
Với cái kỳ vọng của chúng tôi đó là không chỉ cùng với cộng đồng.
Để lan tỏa những cái giá trị nhân văn tích cực mà còn muốn thể hiện cái thông điệp mạnh mẽ.
Của lực lượng công an thành phố đó là tinh thần tận tụy, hết lòng phục vụ nhân dân.
Đây là lần thứ ba Trung úy Lương Thị Thu tham gia hiến máu.
Nhận thấy trong thời điểm dịch bệnh, lượng máu khan hiếm, Trung úy Lương Thị Thu.
Cùng các đồng chí đồng đội đã đăng ký trở thành thành viên của câu lạc bộ phản ứng nhanh hiến máu tình nguyện.
Được triển khai từ tháng 6 năm 2021 với 65 câu lạc bộ trực thuộc cấp cơ sở.
Và hơn 5.600 thành viên. Câu lạc bộ đã tổ chức huy động nhiều lượt đoàn viên thanh niên, cán bộ chiến sĩ.
Đến trực tiếp cơ sở y tế hiến máu hỗ trợ những bệnh nhân đang trong tình trạng nguy hiểm đối với tính mạng.
Mình cảm thấy rằng rất vui vì mình có thể giúp góp một cái phần nhỏ bé của mình.
Để cứu giúp được những người bệnh nhân đang cần máu.
Thực ra là mình cũng muốn chia sẻ cái hành động của mình.
và để cho tất cả mọi người biết
Tất cả mọi người có thể tham gia cùng và đều chia sẻ cái giọt máu của mình.
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng.
Nguyễn Thành Nam, sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại tổ 9, cụm 2, phường Hạ Đình, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Về ba tội danh lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản, làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Và sử dụng con dấu, tài liệu giả của cơ quan tổ chức. Đối tượng này có sẹo chấm cách 1 cm trên sau đầu lông mày trái.
Bên cạnh đó, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng.
Nguyễn Thị Hậu, sinh năm 1969, hộ khẩu thường trú tại thôn Tiên Tảo, xã Việt Long, huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội.
Cũng về ba tội danh lừa đảo chiếm đoạt tài sản, làm giả con dấu, tài liệu của cơ quan tổ chức.
Và sử dụng con dấu, tài liệu giả của cơ quan tổ chức. Đối tượng này có nốt ruồi cách 2 cm trên sau đầu lông mày phải.
Ngoài ra, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội còn ra quyết định truy nã đối với đối tượng.
Đỗ Thị Luyến, sinh năm 1976, hộ khẩu thường trú tại tổ dân phố 5, phường Cổ Nhuế 2, quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Về tội vi phạm các quy định về nghiên cứu, thăm dò, khai thác tài nguyên.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 và.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý, quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực.
Lực lượng công an. Lệnh truy nã do truyền hình.